Khoảng 22 giờ ngày 29 tháng 10, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã rút dự thảo thông tư ban hành quy chế công tác học sinh sinh viên.
Đối với các ngành đào tạo giáo viên trình độ cao đẳng, trình độ trung cấp hệ chính quy.
Trong đó có quy định sinh viên cao đẳng, trung cấp sư phạm bán dâm 4 lần sẽ bị đuổi học.
Dự thảo này đã bị rút khỏi website của Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ vài giờ sau khi được báo chí thông tin rộng rãi.
Lên tiếng sau khi dự thảo được rút khỏi website của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tối 29 tháng 10, lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết quá trình soạn thảo thông tư này.
Ban soạn thảo đã nhận thấy một số nội dung liên quan đến phụ lục quy định khung xử lý kỷ luật.
Đối với một số hành vi vi phạm của học sinh sinh viên.
Trong đó có hành vi vi phạm về hoạt động mại dâm không còn phù hợp.
Cần phải điều chỉnh khi ban hành quy chế mới.
Tuy nhiên, trong quá trình cập nhật các phiên bản dự thảo.
để đưa lên quy chế mới
Lên cổng thông tin điện tử, xin ý kiến rộng rãi của nhân dân.
Ban soạn thảo đã sơ suất, chưa cập nhật dự thảo phù hợp nhất.
Ngoài ra, ban soạn thảo thông tư tiếp thu và hoàn chỉnh dự thảo một cách tốt nhất.
Bộ cũng xem xét kiểm điểm trách nhiệm của ban soạn thảo và cá nhân có liên quan.